Chiều qua ngày 3 tháng 10, Công an phường Bình San, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang Nguyễn Văn An, 26 tuổi, ngụ phường Tô Châu, thành phố Hà Tiên, đang vận chuyển hàng cấm.
Tang vật thu giữ gồm 750 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Hero.
An khai nhận trở thuê của một người phụ nữ lạ với giá 200.000 đồng từ khu phố 4, phường Bình San qua cầu Tô Châu để giao cho đầu nậu.
Tuy nhiên vừa mới đi được một đoạn đường khoảng 100 mét thì bị công an bắt giữ cùng tang vật.
Để tránh sự phát hiện của công an, An giả dạng làm người đi chở cơm thừa về nuôi lợn, rồi dùng xe máy kéo thêm chiếc xe cây phía sau giấu thuốc lá lậu xen lẫn vào giữa các thùng đựng cơm thừa, nhưng thủ đoạn trên vẫn không qua mắt được cơ quan công an.